Tại không gian phố đi bộ Hồ Gươm Hà Nội diễn ra lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại 2019.
Đây là hoạt động được tổ chức nhằm hưởng ứng sự kiện thủ đô Hà Nội gia nhập mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Diễn ra trong 2 ngày cuối tuần, không gian lễ hội gồm nhiều nội dung như khu vực trưng bày và giới thiệu sản phẩm thủ công mỹ nghệ có tính thiết kế sáng tạo.
Giới thiệu 16 làng nghề thủ công truyền thống với sự tham gia của các nghệ nhân làng nghề trình diễn quy trình thực hành và giới thiệu các sản phẩm nghề thủ công truyền thống có thiết kế sáng tạo.
Đang được gìn giữ phát huy giá trị trong đương đại.
Ngoài ra còn có trình diễn di sản văn hóa phi vật thể tại khu vực nhà Bát Giác do các nghệ nhân tại Hà Nội trình diễn như hát chèo tàu, hát dô, hát sẩm, hát ví, hát chống quân, vân vân.
Lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại 2019 góp phần quảng bá và giới thiệu tới người dân và du khách về di sản văn hóa thủ đô.
Các làng nghề thủ công truyền thống với sản phẩm thủ công mỹ nghệ có tính thiết kế sáng tạo, sản phẩm văn hóa dân gian trong đời sống đương đại.